Đối với gần 12 m hai đất nông nghiệp do Ủy ban nhân dân xã Vĩnh An quản lý và giao cho 20 hộ dân thuê thầu để sản xuất nông nghiệp thành đất cơ bản.
Lâu dài cho hộ gia đình cá nhân để lấy tiền bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Chi sử dụng xây dựng các công trình cho xã, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 1,2 tỷ đồng. Tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn vừa ra quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Doãn Trọng Nghĩa, 34 tuổi, trú tại thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Theo kết quả điều tra ban đầu, từ khoảng đầu năm 2023 đến nay, Doãn Trọng Nghĩa cùng Tô Hồng Ngọc, 23 tuổi, trú tại thành phố Hải Phòng, đã sử dụng mạng xã hội Facebook để đăng bài với nội dung cho vay tiền góp kèm số điện thoại để liên hệ. Số tiền các đối tượng
Chính gần 500 triệu đồng. 9 đối tượng đang có hành vi đánh bạc sát phạt nhau bằng tiền dưới hình thức cá độ dựa vào kết quả trò chơi điện tử đế chế.
Vừa bị công an thị xã Mỹ Hào phối hợp với công an phường Bần Yên Nhân, tỉnh Hưng Yên bắt quả tang.
Chín đối tượng đều trú tại tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng công an thu giữ tại chỗ số tiền 12 triệu đồng cùng một số vật chứng có liên quan.
Sau khi tiến hành điều tra xác minh, cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ 9 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm mà tình hình an ninh trật tự luôn diễn biến phức tạp.
Nhất là tội phạm trộm cắp tài sản, cướp giật đường phố với tính chất và mức độ liều lĩnh manh động.
Cơ quan công an cảnh báo người dân cần phải hết sức nâng cao cảnh giác.
Đây là ba đối tượng Trịnh Hữu Công, Trần Văn Trăng Sáng và Phạm Văn Thủy.
Vừa bị công an phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt giữ về hành vi trộm.
Tài sản. Khoảng 3 giờ sáng ngày 18 tháng 12 năm ngoái, ba đối tượng này đột nhập vào nhà.
Anh Nguyễn Đăng Thao ở khu phố 11 phường Tân Phong lấy trộm hơn 200 kg dây cáp điện.
Bằng kim loại đồng, tổng trị giá hơn 100 triệu đồng. Sau khi lấy được tài sản.
Các đối tượng đưa về phòng trọ cất giấu. Qua công tác điều tra truy xét nhanh.
Công an phường Tân Phong đã bắt giữ được cả ba đối tượng chỉ sau hơn một giờ nhận được tin báo.
Vào đêm ngày 29 tháng 12 năm 2023, Công an quận Liên Chiểu nhận được tin trình báo của một người dân về việc chồng mình bị một thanh niên chém đứt lìa bàn tay.
Khẩn trương vào cuộc, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu đã xác minh và nhận định thủ phạm chính là Bùi Văn Trí.
Ngày 9 tháng 1, các trinh sát đã bắt khẩn cấp Trí khi đang lẩn trốn tại quê Quảng Nam.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin vụ bắt Nguyễn Thanh Tâm.
Sinh năm 1997, trú tại huyện Củ Chi, là nghi phạm sát hại nhân viên quán cà phê ở huyện Hóc Môn.
Cơ quan công an đã tống đạt quyết định bắt khẩn cấp đối tượng về hành vi giết người và cướp tài sản.
Trung tá Nguyễn Thành Hưng, trưởng phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Lúc 11 h 30 ngày 6 tháng 1, Công an huyện Hóc Môn nhận được tin báo về việc xảy ra vụ án giết người, cướp tài sản.
Xảy ra tại xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Nạn nhân là phụ nữ sinh năm
1993, hộ khẩu thường trú Hiệp Thành, Hiệp Đức, Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang. Tài sản bị chiếm đoạt gồm một xe máy.
Đến sáng ngày 9 tháng 1, ban chuyên án đã bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Thanh Tâm.
Và đã di lý về cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra.
Được nhân dân, quần chúng nhân dân hỗ trợ 5 máy xúc cỡ lớn để mở đường rừng, sau đó lực lượng trinh sát.
Và quần chúng nhân dân đi theo máy xúc tạo thành 5 mũi bao vây vào trong khu rừng.
Đối tượng Tâm là trốn lẩn trốn dưới cái mương nước, lấp cỏ lên cho người chìm xuống dưới nước và đưa cỏ lên ngụy trang trên khuôn mặt.
Sau đó là khi máy xúc chúng tôi đổ bộ vào và lực lượng cơ động, lực lượng hình sự đổ bộ vào là đối tượng thấy là máy xúc nghiến và sợ là máy xúc sẽ nghiến vào người.
Nên là vùng dậy bỏ chạy thì lực lượng anh em trinh sát truy đuổi bắt giữ luôn.
Lãnh đạo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Tâm vốn đang bị huyện Đức Hòa truy tìm liên quan vụ án lạm dụng chiếm đoạt tài sản.
Quá trình trốn tránh vụ việc này, Tâm tiếp tục lên kế hoạch cướp tài sản.
Ngày 6 tháng 1, Tâm đến tiệm hớt tóc ở huyện Hóc Môn nhưng thấy đông người, quán không có tài sản nên đổi sang quán cà phê của nạn nhân.
Tại đây, Tâm ra tay sát hại cướp 2 triệu đồng và xe SH tẩu thoát.
Quá trình trốn chạy là chúng tôi bao vây hàng nghìn cán bộ chiến sĩ của cả công an Thành phố Hồ Chí Minh và công an Long An.
Bao vây hiện trường khu rừng 50 hecta này chúng tôi bao vây.
Mấy chục mét chúng tôi lại có một chốt, cho nên dẫn đến đối tượng không có cơ hội bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vì chúng tôi xác định rồi là ban giám đốc và trực tiếp là đồng chí giám đốc và đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra yêu cầu chúng tôi phải bắt bằng được đối tượng mới được rút quân ra khỏi bao vây.
Còn không phải yêu cầu kể cả đêm 24/24 là phải.
Đối tượng có thể kéo dài hàng tháng cũng phải triển khai.
Nên là chúng tôi động viên cán bộ chiến sĩ tiếp tục cố gắng nhanh chóng bắt bằng được đối tượng.
Thưa quý vị, tại tỉnh Đắk Lắk, ba đối tượng vừa bị công an huyện Ea Kar tạm giữ về hành vi tàng trữ buôn bán pháo nổ, ma túy và tàng trữ súng thể thao tự chế.
Trước đó, tổ công tác đã bắt quả tang đối tượng Lê Thành Trung đang có hành vi sử dụng xe mô tô.
Chuyển pháo nổ trái phép, Trung khai nhận đây là pháo hoa nổ mua của Lê Thanh Long. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Long, cơ quan công an thu giữ 11 gói ma túy đá và một khẩu súng thể thao tự chế, 6 viên đạn cùng một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Đối tượng Lê Thanh Long khai nhận hai gói ma túy đá và khẩu súng thể thao tự chế, 6 viên đạn và một số vật dụng là của đối tượng Lê Trung Thành.
Lê Hữu Lam đã bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh phát hiện và bắt giữ khi đang vận chuyển đạn và pháo hoa từ Lào về Việt Nam.
Vào khoảng 20 giờ ngày 8 tháng 1 tại địa phận thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh tiến hành bắt giữ xe khách biển kiểm soát Lào 3838 nhà xe Bình Lam nhập cảnh từ Lào về Việt Nam do Lê Hữu Lam, trú tại xã Quang Diệm, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trong khoang tự chế của xe này có chứa 500 viên đạn samlet cùng 32 hộp pháo hoa loại 9 quả và 29 hộp pháo hoa loại 36 quả, trọng lượng khoảng 95 kg.
Bước đầu Lê Hữu Lam khai 500 viên đạn Samlet vận chuyển thuê cho một người đàn ông Lào từ bến xe Viêng Chăn về thị xã Hồng Lĩnh, còn 95 kg pháo Lam mua từ Viêng Chăn đưa về Việt Nam để sử dụng.
Đã xác định nguyên nhân vụ xe tải lao vào một quán làm tóc khiến 4 người thương vong, tai nạn xảy ra vào đầu giờ chiều ngày 7 tháng 1 vừa qua.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang, thì nguyên nhân sơ bộ là do người điều khiển xe máy không làm chủ được tay lái.
Tự ngã đâm sang phần đường của xe ô tô. Để tránh va chạm thì xe ô tô đã phải đánh lái sang phải, dẫn đến đâm vào quán làm tóc bên đường.
Ngoài người lái xe máy tử vong tại chỗ thì vụ tai nạn còn khiến 3 người bị thương, các phương tiện và nhà dân bên đường bị hư hỏng.
Qua kiểm tra, tài xế xe ô tô không có nồng độ cồn và âm tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tại Việt Nam do bị đấu tranh mạnh nên hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời hay còn gọi là Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ.
Hội Thánh Đức Chúa Trời làm chứng cho Chúa Giêsu đã được kiềm chế, nhiều người đã tự nguyện bỏ sinh hoạt đạo.
Tại địa bàn tỉnh Yên Bái, mặc dù hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời không diễn ra phổ biến.
Nhưng một số đối tượng vẫn lén lút hoạt động và tìm mọi cách để rụ rỗ, lôi kéo người dân tham gia.
Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác, kịp thời thông báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện hoạt động của các đối tượng này.
Đây là hình ảnh được ghi lại tại nhà một hộ dân ở tổ 12 phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái.
Các đối tượng tự nhận mình là người của Hội Thánh của Đức Chúa Trời đến tuyên truyền vận động người dân tham gia hội thánh.
Không chỉ tận dụng khả năng diễn thuyết, các đối tượng này còn sử dụng những tranh ảnh, video clip và tài liệu do chính mình tự biên soạn và sưu tầm.
Để tăng khả năng dụ dỗ lôi kéo người dân tham gia vào các hoạt động của tổ chức. Cái buổi đầu thì chưa có vấn đề gì đâu, những buổi sau nó mới tăng dần lên. Bây giờ đưa ra những cái.
Vấn đề xung quanh xã hội nhé, về thực trạng xã hội của mình nhé, là như thế như thế, và người ta đều gán đấy là quỷ sa tăng, lúc nào cũng dụ dẫn rất là ngọt ngào để đưa các bác vào làm những điều xấu. Thế bây giờ.
Các bác muốn tránh cái đó thì các bác phải tin theo Chúa. Đấy, họ dẫn dắt mình như thế.
Thông tin từ lực lượng an ninh công an tỉnh Yên Bái, đến thời điểm hiện tại trên địa bàn.
Mặc dù không có các đối tượng cốt cán của tổ chức Hội Thánh của Đức Chúa Trời hoạt động và cư trú.
Tuy nhiên, vẫn có các đối tượng thành viên của tổ chức này lén lút hoạt động.
hội thánh của đức chúa trời mẹ
hội thánh của đức chúa trời mẹ là tổ chức hội thánh của đức chúa trời mẹ

Tiềm ẩn nhiều phức tạp, tiêu cực, trái với truyền thống phong tục của người Việt Nam.
Qua công tác điều tra xử lý một số vụ việc cho thấy.
Ngoài hoạt động tuyên truyền, các đối tượng còn có một số hành vi vi phạm pháp luật như lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đây thì mọi người dân lên cảnh giác, không tin, không nghe theo mọi giọng điệu tuyên truyền.
Nếu phát hiện các hoạt động của hội thánh.
Đức Chúa Trời Mẹ. Thì đề nghị mọi người dân kịp thời cung cấp thông tin cho các cơ quan chức năng và lực lượng công an để kịp thời xử lý.
6 tháng đầu năm 2023, lực lượng công an cả nước phát hiện xử lý 12 vụ.
Đối tượng hoạt động sinh hoạt theo hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ gây mất an ninh trật tự.
Hầu hết các đối tượng này đều bị các đối tượng cốt cán của tổ chức Hội Thánh của Đức Chúa Trời dụ dỗ mua chuộc.
Để tiến hành tuyên truyền lôi kéo người dân tham gia tổ chức. Những cái nội dung em chia sẻ thì ví dụ như là con tàu Noe này, đấy, và về trái đất, vũ trụ. Đấy, thì tức là có đặt niềm tin là Chúa sáng tạo thôi. Đó, thì để cho bác ấy cũng có tin vào Chúa ạ. Vâng. Thế thì em cũng biết là em sai. Cái nguy hiểm nhất nó chính là phá vỡ cái thuần phong mỹ tục của dân tộc Việt Nam. Cái nguy hiểm thứ hai là nó làm cho sự đình trệ trong cái vấn đề phát triển kinh tế của mỗi gia đình. Bởi vì họ suốt ngày họ sa đà vào đi họp hành, đi quyên góp các.
hội thánh của đức chúa trời mẹ
Việt Nam luôn tôn trọng tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho những tổ chức tôn giáo được cấp phép hoạt động.
Theo đúng quy định của pháp luật. Tuy nhiên, cũng kiên quyết đấu tranh với những hành vi núp bóng tôn giáo.
Để làm ảnh hưởng đến trật tự xã hội, đi ngược lại thuần phong mỹ tục truyền thống.
Do đó, người dân cần tỉnh táo trước những luận điệu tuyên truyền của tổ chức Hội Thánh của Đức Chúa Trời.
Không để các đối tượng rụ rỗ lôi kéo thực hiện các hoạt động gây mất an ninh trật tự.